Thực hiện chỉ đạo của Thường trực Chính phủ về việc bán 9% vốn điều lệ của Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam Vinamilk.
Do Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước SCC làm đại diện chủ sở hữu.
SCC vừa đưa ra thông báo đã lựa chọn xong nhà thầu tư vấn bán 9% vốn điều lệ của Vinamilk.
Thông tin từ SCIC cho biết, liên danh tư vấn gồm Morgan Stanley, Công ty Cổ phần Chứng khoán Sài Gòn SSI.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Vina Capital Corporate Finance Việt Nam, trong đó Morgan Stanley là tư vấn đứng đầu liên danh.
Liên danh sẽ tư vấn tổng thể phương án bán vốn, định giá khởi điểm, tư vấn tổ chức giới thiệu tìm kiếm nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Thực hiện các thủ tục liên quan đến tổ chức bán cổ phần.
Theo SCIC, việc lựa chọn liên danh tư vấn bao gồm các tổ chức tài chính có uy tín trong và ngoài nước.
Sẽ bảo đảm việc thực hiện bán vốn nhà nước tại Vinamilk một cách công khai, minh bạch, hiệu quả và chống lợi ích nhóm.
Theo đúng chỉ đạo của Thường trực Chính phủ.
Trước đó, trao đổi với báo chí, ông Nguyễn Đức Chi, Chủ tịch Tổng Công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước SCIC khẳng định.
Trong năm nay sẽ bán 9% vốn nhà nước tại Vinamilk trong đợt bán đầu tiên.